Thưa quý vị, thời gian gần đây, trong bối cảnh dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Hải Dương đã áp dụng hàng loạt các biện pháp để hạn chế người dân đi lại.
Cũng như tăng cường công tác kiểm tra, ra soát người ra vào địa bàn tại các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Tuy nhiên trên thực tế, nhiều người vẫn cố tình qua mặt cơ quan chức năng bằng chiêu trò.
Dùng giấy chứng nhận giả, xét nghiệm kết quả xét nghiệm PCR covid mười chín để qua chốt.
Từ ngày 27 tháng 7 đến nay, Công an tỉnh Hải Dương đã liên tiếp phát hiện nhiều vụ việc.
Liên quan đến hành vi làm giả, sử dụng giấy xét nghiệm COVID-19 giả, trong đó đã khởi tố 5 vụ án.
Gần đây nhất, ngày 6 tháng 9, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hải Dương.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Đồng thời củng cố hồ sơ làm rõ hành vi phạm tội của đối tượng Nguyễn Văn Công, 29.
Tuổi, trú tại phường Minh Tân, thị xã Kinh Môn.
Theo kết quả điều tra, thời gian qua, đối tượng đã làm hơn 100 giấy xét nghiệm giả.
Cho các trường hợp là lái xe, người buôn bán và công nhân.
Sau đó gửi qua Zalo để họ sử dụng khi đi qua các chốt kiểm dịch.
Mỗi phiếu xét nghiệm giả được đối tượng bán với giá 150 đồng.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở và kiểm tra máy tính của Nguyễn Văn Công.
Lực lượng chức năng đã phát hiện nhiều tài liệu, hơn 200 mẫu dấu tròn của các cơ quan tổ chức.
Chữ ký, dấu chức danh của các cá nhân có liên quan để phục vụ việc làm giả.
Thứ nhất là các đối tượng thu gom các mẫu giấy xét nghiệm thật.
Hoặc là giấy xét nghiệm đã hết hạn sử dụng đưa vào máy tính để scan.
Và lấy các mẫu dấu, mẫu chữ ký của cơ quan, của người có thẩm quyền xét nghiệm covid.
Sau đó lưu vào máy tính của mình.
Rồi các đối tượng trực tiếp hoặc thông qua mạng xã hội tìm người có nhu cầu.
Khi đã thỏa thuận được thì các đối tượng dùng máy tính, máy in.
Có in phun màu, sử dụng phần mềm Photoshop để làm giả các giấy xét nghiệm của các trung tâm.
Các đối tượng làm giả đã lợi dụng nhu cầu của lái xe và người dân có nhu cầu giấy xét nghiệm âm tính với covid mười chín.
Nhưng không cần đi xét nghiệm.
Những giấy giả xét nghiệm này được bán với giá từ vài chục cho đến vài trăm nghìn đồng.
Nhưng hậu quả của nó để lại thật khôn lường trong bối cảnh cả nước đang căng mình chống dịch.
Các địa phương đang phải kiểm soát chặt chẽ từng trường hợp tại các chốt kiểm soát.
Tôi đã liên hệ với một người ở trên mạng và đặt ba giấy xét nghiệm.
Xét nghiệm để di chuyển trong ngày mùng 5 và mùng 5, mùng 10 và 12. Để.
Mục đích là để đi qua các chốt kiểm dịch.
Tôi đã từng đi qua các chốt kiểm dịch Vĩnh Phúc, Thái Nguyên và Bắc Ninh, Hải Dương.
Sau khi đến Hải Dương, cầu Đá Vách thì tôi bị lực lượng chức năng bắt giữ tại cầu Đá Vách.
Ngoài cách đặt mua giấy xét nghiệm qua mạng.
Có người còn nhờ người nhà in sẵn cả chục giấy xét nghiệm giả để dùng dần.
Những vụ việc bị phát hiện khởi tố thời gian qua đã cho thấy nỗ lực của Công an tỉnh Hải Dương.
Trong đấu tranh ngăn chặn các hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến công tác phòng chống dịch.
Đồng thời cho thấy mọi hành vi phá vỡ nỗ lực của cả nước trong cuộc chiến chống Covid-19 đều sẽ bị xử lý nghiêm minh.
Chúng tôi sẽ tăng cường công tác tuyên truyền để người dân tự giác chấp hành nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Hai là phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Như động viên nhân dân tích cực phát hiện, tố giác các hành vi vi phạm pháp luật.
Và rà soát, tuyên truyền, yêu cầu các chủ cơ sở photocopy cam kết và chấp hành nghiêm các quy định pháp luật.
Không làm giả các tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tiếp theo là lực lượng công an tại các chốt kiểm soát trên địa bàn tỉnh.
Phải tiếp tục thực hiện nghiêm túc cái việc kiểm soát người ra vào.
Hiện tại Hải Dương đang duy trì hoạt động của 28 chốt kiểm soát cấp tỉnh.
Chốt kiểm soát cấp huyện và 109 chốt cấp xã.
Nhờ đó, tình hình dịch bệnh trên địa bàn tỉnh Hải Dương thời gian qua đã được kiểm soát.
Hơn 20 ngày qua, Hải Dương không phát hiện ca nhiễm mới.